Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 9 tháng 11, đoàn chuyên gia của Hội Phổi Pháp Việt đã có những buổi làm việc tại Bệnh viện Phổi Trung ương.
Tại đây, các chuyên gia đã chia sẻ kinh nghiệm, cập nhật những kiến thức mới nhất cho các đồng nghiệp Việt Nam.
Mục đích chính của chuyển giao công nghệ lần này là mổ nội soi ít xâm lấn, mổ nội soi một lỗ về các phân thùy.
Trong thời gian tới, Hội Phổi Pháp Việt đánh giá về tầm quan trọng của việc chăm sóc phục hồi bệnh nhân sau mổ và thực hiện chuyển giao với Việt Nam.
hội phổi pháp việt được thành lập từ năm một nghìn chín trăm linh
1992 với mục đích thúc đẩy các trao đổi về y khoa, cận y khoa và hành chính trong giảng dạy giữa các cơ quan y tế của Pháp và Việt Nam, nhất là trong khuôn khổ môn phổi và phẫu thuật lồng ngực.
Những hoạt động như thế này được tổ chức cũng góp phần thúc đẩy và mở rộng phạm vi hợp tác giữa Bệnh viện Phổi Trung ương và Hội Phổi Pháp Việt, cũng như giới thiệu những thành tựu của ngành y tế Việt Nam đến các đồng nghiệp trong nước và quốc tế.